Nhằm bảo đảm an toàn và hạn chế thiệt hại trong việc điều hành xả lũ của hồ chứa.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có chỉ thị gửi Ban chấp hành phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam, chủ quản lý đập hồ chứa nước về việc tăng cường công tác bảo đảm hạ du hồ chứa nước.
Trong mùa mưa lũ năm hai nghìn hai mươi.
Ban chỉ đạo đề nghị các cơ quan đơn vị nêu trên phải khẩn trương thực hiện nghiêm túc các quy định.
Về đảm bảo an toàn hạ du và tập trung vào những nhiệm vụ chính sau.
Đối với chủ quản lý đập, hồ chứa nước, phải kiểm tra, giả soát các phương án an toàn đập và hạ du.
Chuẩn bị nhân lực, vật lực, phương tiện để trực ban, theo dõi diễn biến, vận hành.
Chịu trách nhiệm tổ chức triển khai và thực hiện đầy đủ các nội dung và quy trình vận hành hồ chứa.
Đối với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Phải phối hợp với các chủ quản lý đập, hồ chứa rà soát, điều chỉnh phương án đảm bảo an toàn cho hạ du.
phù hợp với thực tiễn, chuẩn bị nhân lực, vật tư, phương tiện theo phương châm 4 tại chỗ.
Đối với Tổng cục Khí tượng Thủy văn, ra soát cập nhật hệ thống quan trắc khí tượng thủy văn.
thủy lực để nâng cao chất lượng dự báo.